Sau gần 2 năm triển khai, đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã thu được những kết quả đáng khích lệ.
Đề án đã giúp cho nhiều chị em thực hiện được ý tưởng kinh doanh của mình trong nhiều lĩnh vực, khẳng định vai trò của phụ nữ với phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2015, khi đàn bò cho sữa mà không tìm được đầu ra do giá sữa tươi quá rẻ, chị Nguyễn Thị Thịnh đã quyết định tìm hướng đi riêng.
Thay đổi quy trình chăn nuôi bò khép kín theo hướng quy mô gia trại, chế biến sữa sạch, chất lượng dinh dưỡng cao, hướng đến đối tượng khách hàng là những người tiêu dùng sản phẩm sạch.
Xây dựng mối quan hệ chặt chẽ bền vững giữa người sản xuất và người tiêu dùng với cam kết chất lượng từ khâu sản xuất, chế biến và phân phối.
Đến nay, sản phẩm sữa tươi và các chế phẩm từ sữa mang nhãn hiệu Mục Đồng đã tìm được chỗ đứng trên thị trường.